Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng siết chặt công tác quản lý xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu, thường xuyên kiểm tra, kiểm soát các khu vực lối mở biên giới, ngăn chặn triệt để hàng kém chất lượng được đưa vào tiêu thụ trên địa bàn.
Vào dịp cuối năm thì cái hoạt động về thương mại thì sẽ nhộn nhịp lên, nhu cầu mua sắm rồi nhu cầu tiêu dùng thì cũng tăng cao vào dịp cuối năm.
Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là sẽ có mấy cái mảng mà tập trung, nghĩa là chúng tôi cũng tham mưu cho tỉnh.
Chúng ta chỉ đạo 389 rồi là xây dựng cái kế hoạch kiểm tra kiểm soát thị trường cuối năm để đảm bảo cung cầu.
Trong đó thì cũng giao cho một số các đồng chí lãnh đạo ban chịu trách nhiệm từng địa bàn trọng điểm để đi kiểm tra phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, rồi kiểm tra giá, đặc biệt là cung cầu hàng hóa trong cái dịp cuối năm này.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng đã tích cực tổ chức tuyên truyền, nghiêm cấm kinh doanh các loại pháo nổ và công cụ hỗ trợ trái pháp luật.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm định, cấp giấy chứng nhận bảo đảm an toàn cho các sản phẩm đạt yêu cầu, thực hiện tốt cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Chiều qua tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức lễ trao giải cuộc thi viết về thanh niên với văn hóa giao thông năm 2000.
Cuộc thi viết thanh niên với văn hóa giao thông năm 2016 được tổ chức từ tháng 7 đến tháng 12.
Năm 2016 nhằm tiếp tục phát huy vai trò xung kích của tổ chức đoàn, hội và thanh thiếu nhi trong công tác tuyên truyền, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Biểu dương, tôn vinh các mô hình hay, cách làm sáng tạo của tổ chức đoàn, hội và thanh thiếu nhi trong việc tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Đề xuất các sáng kiến, biện pháp có hiệu quả vào việc giảm tải áp lực phương tiện tham gia giao thông và giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Sau 3 tháng phát động, ban tổ chức cuộc thi đã nhận được hơn 1.500 bài viết của cá nhân, tập thể thuộc 60 tỉnh, thành phố.
Hội đồng đã chọn ra 11 bài viết tiêu biểu xuất sắc để trao giải với một giải nhất, hai giải nhì và ba giải ba.
Cùng với nỗ lực thu hút nguồn vốn đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Ngành giao thông vận tải Nghệ An đã có những đột phá trong nâng cấp cải tạo hệ thống đường giao thông.
Chú trọng công tác duy tu bảo dưỡng cũng đồng nghĩa với việc kéo dài thời gian sử dụng công trình.
Góp phần rất lớn đến việc bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Trực tiếp quản lý 73 km tỉnh lộ, gần 80 km quốc lộ đi qua địa bàn các huyện Hưng Nguyên và Nghi Lộc.
Nên công ty cổ phần quản lý công trình giao thông 487 luôn xác định đường xuống cấp ở đâu, tiến hành sửa chữa ngay tại đó.
Trách nhiệm đơn vị quản lý là coi như phải làm công tác làm sao mà coi như là trên cái tuyến của mình.
Là không được để cái ổ gà, ổ trâu là nguy hiểm.
Với hàng trăm km tuyến quốc lộ, tỉnh lộ nằm ở khu vực phía tây của tỉnh.
Đây chính là khu vực luôn phải đề phòng cao nhất nguy cơ sạt lở, ngập sâu trong mỗi mùa mưa.
Vì vậy, bên cạnh công tác quản lý thì việc phát hiện và xử lý kịp thời các sự cố.
Nhằm bảo đảm giao thông cho người dân đi lại là nhiệm vụ quan trọng được các đơn vị quản lý giao thông quan tâm.
Công tác bảo trì đường bộ thì luôn phải thực hiện các nhiệm vụ trên tuyến đường.
Đặc biệt là nền mặt đường phải êm thuận, đảm bảo cho các phương tiện.
Cũng như người tham gia giao thông qua lại được an toàn, thuận tiện.
Trong năm 2016, công tác quản lý kết cấu hạ tầng giao thông được khẳng định là bước đi đúng hướng.
Phù hợp với yêu cầu phát triển chung.
Đặc biệt, ngành đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải nâng cấp 620 km tỉnh lộ lên quốc lộ.
Giải pháp này đã tạo thuận lợi rất lớn trong việc thu hút nguồn.
Bảo đảm đầu tư có hiệu quả cho việc duy tu, bảo dưỡng kết cấu hạ tầng giao thông.
Góp phần phục vụ tốt nhất chủ trương phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong công tác quản lý bảo trì thì tập trung trong công tác là duy tu sửa chữa mặt đường.
Giữ cấp hiện trạng đường và tu sửa các cái hư hỏng kịp thời phát sinh ở ngay đường khi xảy ra các sự cố.
Cái thứ hai nữa là về hệ thống biển báo an toàn giao thông thì cũng kiện toàn thay đổi dần.
Trong cái điều lệ quy chuẩn mới năm 2016 được ban hành. Chúng tôi đang tập trung hết sức để như vậy thu hút nguồn vốn trung hạn cũng như trái phiếu chính phủ cũng như nguồn vốn khác để mà nâng cấp, mà duy tu sửa chữa nó liên quan vấn đề mà lâu nay nó đã xuống cấp, phục vụ cho cái.
Bên cạnh đầu tư xây dựng mới công trình giao thông đường bộ, đảm bảo thông thương.
Kết nối vùng miền, góp phần khai thác tốt nhất tiềm năng, lợi thế của các địa phương.
Thì vấn đề quản lý, duy tu, bảo dưỡng hạ tầng đã được ngành giao thông vận tải tiến hành song song, có hiệu quả.
Những năm gần đây, Đảng, Nhà nước ta đã có những chính sách cơ chế thiết thực.
Giúp dân đồng bào các dân tộc ở vùng sâu vùng xa ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Nhờ từ bỏ các phong tục tập quán lạc hậu, đặc biệt là chú trọng thâm canh cây chè.
Kết hợp trồng với một số loại cây ăn quả khác.
Nên đời sống của đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La đang ngày càng ổn định và phát triển.
Cây chè với đặc tính dễ chăm sóc, không mất nhiều chi phí chăm sóc và thời gian cho thu hoạch ngắn.
Nên được bà con ở đây tin tưởng đây sẽ là loài cây giúp họ có cuộc sống khấm khá hơn.
Và yên tâm sản xuất, gắn bó với nơi ở mới.
Trung bình, một hectare chè sẽ cho thu hái khoảng 12 lần trong một năm.
Trừ chi phí và công thuê hái, mỗi hộ gia đình sẽ có lãi từ 30 đến 50 triệu đồng.
Sản lượng búp tươi đạt hơn 20 tấn một năm.
Nhiều nơi sản phẩm chè có thương hiệu như xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên.
Có thu nhập lên đến hơn trăm triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo của nhiều xã trong tỉnh đã giảm dưới mức 20%.
Ngày càng có nhiều hộ khá và giàu.
Theo đánh giá của các cơ sở thu mua, sơ chế chè.
Thì thị trường chè sạch tại các nước trên thế giới và trong khu vực rất là lớn.
Nếu người dân thực hiện sản xuất chè đảm bảo đúng kỹ thuật.
Không tồn dư các chất bảo vệ thực vật trong sản phẩm.
Thì sẽ có đầu ra ổn định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa tổ chức lễ công bố danh hiệu.
Huyện Phú Quý đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Huyện đảo Phú Quý có ba xã là Tam Thanh, Ngũ Phụng và Long Hải.
Với dân số gần 27,5 ngàn người.
Kinh tế tập trung chủ yếu ở lĩnh vực ngư nghiệp và nông nghiệp.
Năm 2010, Phú Quý chính thức triển khai thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với xuất phát điểm, số tiêu chí đạt được bình quân trên một đơn vị xã là 10 tiêu chí.
Đến nay, toàn huyện có 100% số hộ được sử dụng nước hợp vệ sinh, 100%
Hộ dân sử dụng điện 24 trên 24 giờ.
Thu nhập bình quân đầu người từ 23,22 triệu đồng một người một năm năm 2011.
Lên 28,02 triệu đồng một người một năm năm 2015.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm chỉ còn chín.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên là 92.
Năm 2015, toàn huyện có 3 trên 3 xã đạt 19 trên 19 tiêu chí.
và được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Để tiếp tục mà giữ chân và nâng cao cái mức.
Chuẩn cao hơn nữa.
Thì sự quyết tâm của lãnh đạo huyện.
Và cũng như là chúng tôi đã ban hành là quyết định.
Rà xét lại tất cả những cái quy hoạch hiện có.
Để rồi chúng tôi sẽ bổ sung.
hôm qua ngày hai mươi sáu tháng mười hai
Tại bệnh viện Chợ Rẫy Phnom Penh.
Đoàn bác sĩ Việt Nam đã tiến hành khám bệnh về xương khớp.
Và phát thuốc miễn phí cho 50 người dân Campuchia.
Đây là chương trình khám chữa bệnh.
Phát thuốc miễn phí định kỳ hàng tháng.
Được bệnh viện tổ chức mời bác sĩ trưởng của từng khoa.
Ở bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Đến trực tiếp khám cho người dân Campuchia.
Chương trình từ thiện này bắt đầu được triển khai cách đây 2 tháng.
Với đợt 1 khám về tim mạch cho 60 bệnh nhân.
Và đợt 2 khám bể bệnh gan ruột cho 60 ca.
Chương trình này sẽ được kéo dài đến hết năm 2019.
Đến nay, bệnh viện Chợ Rẫy Mông Pênh.
Ngoài công tác khám điều trị cho bệnh nhân.
Các bác sĩ chuyên khoa Việt Nam.
Còn đào tạo và chuyển giao kỹ thuật điều trị.
Cho các bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên người Campuchia.
Đang làm việc tại bệnh viện.
Trong phần tin quốc tế.
Tìm thấy thân máy bay Tu-154 của Nga rơi ở Biển Đen.
Năm 2017, tương lai khó đoán định của đồng bảng Anh.
Tiếp tục thông tin về vụ máy bay quân sự của Nga.
Rơi trên Biển Đen.
Khiến cho toàn bộ 92 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng.
Vào sáng ngày 25 tháng 12.
Đội cứu hộ đã tìm thấy phần thân của máy bay gặp nạn.
Cùng nhiều mảnh vỡ được cho là của chiếc máy bay này.
Ở độ sâu 50 đến 70 mét trên Biển Đen.
Cách bờ 1,5 km.
Những mảnh vỡ này đã được đội thợ lặn đưa lên bờ.
Theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Sokolov.
Người đứng đầu Ủy ban điều tra nguyên nhân.
Vụ tai nạn máy bay Tu-154 của chính phủ Nga.
Nguyên nhân rơi máy bay có thể là.
Do trục trặc kỹ thuật hay lỗi điều khiển bay.
Tuy nhiên, chưa cần thiết phải áp đặt.
Các biện pháp tăng cường an ninh.
Tại các sân bay của Nga.
Một số chuyên gia lại đưa ra khả năng.
Máy bay bị khủng bố do phi hành đoàn.
Không có động thái báo cáo về lỗi kỹ thuật.
Và các mảnh vỡ của máy bay bị phân tán.
Trên một hiện trường khá rộng.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, máy bay vận tải Tu-154.
Gặp nạn được sản xuất năm một nghìn chín.
Đã trải qua gần 6.700 giờ bay.
Điều khiển chiếc Tu-154 này.
Là phi công hạng nhất Roman Volkov.
Người đã trải qua hơn 3.000 giờ bay.
Công tác tìm kiếm đưa thi thể nạn nhân.
Về đất liền vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Hiện cơ quan chức năng đã tìm thấy 11 thi thể.
Cơ quan giám định Bộ Y tế Nga.
Đã cử nhân viên tới Sochi.
Để tiến hành công tác nhận dạng.
Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida thông báo.
Chính phủ Nhật Bản và Mỹ.
Đã đạt được một thỏa thuận quan trọng.
Về một hiệp ước mới.
Trong đó thu hẹp phạm vi quyền miễn trừ hợp pháp.
Dành cho các nhân viên làm việc.
Tại căn cứ Mỹ.
Theo hiệp ước về quy chế các lực lượng Mỹ.
Theo điều chỉnh hiệp ước mới.
Các nhân viên làm việc tại căn cứ Mỹ.
Được xếp vào thành viên dân sự.
Và quân nhân Mỹ sẽ được hưởng quyền xét xử đầu tiên của Mỹ.
Nếu bị cáo buộc phạm pháp khi đang làm nhiệm vụ.
Hiệp ước SOFA được ký kết.
Nhằm quy định cách thức xử lý các vụ phạm tội.
Do quân nhân và các nhân viên dân sự Mỹ.
Đóng tại Nhật Bản gây ra.
Theo đó, những người thuộc diện giám sát.
Của hiệp ước được hưởng quyền ưu tiên.
Xét xử bởi quân đội Mỹ.
Trong khi các công tố viên Nhật Bản không được kết tội họ.
Người dân Nhật Bản cho rằng.
Sofa cung cấp sự bảo vệ quá lớn cho binh lính Mỹ.
Và nhân viên phục vụ.
Tại các căn cứ quân sự Mỹ.
Vì cách định nghĩa về người được hưởng quy chế này quá chung chung.
Lực lượng an ninh Tunisia vừa kêu gọi.
Chính phủ nước này tiến hành các biện pháp.
Đặc biệt để ngăn chặn sự trở về.
Của những chiến binh đang chiến đấu.
Cho các nhóm cực đoan ở nước ngoài.
Cảnh báo trên được đưa ra một ngày.
Sau khi giới chức Tunisia.
Thông báo đã bắt giữ ba đối tượng.
Trong đó có một người là cháu trai của Anis Amri.
Kẻ tình nghi thực hiện vụ tấn công.
Bằng xe tải nhằm vào khu chợ Giáng sinh.
Ở thủ đô Berlin của Đức mới đây.
Tunisia đã chứng kiến làn sóng tấn công.
Khủng bố xảy ra trên khắp đất nước.
Kể từ cuộc chính biến năm hai nghìn mười.
Các vụ tấn công nhằm vào nhiều mục tiêu.
Trong đó có du khách nước ngoài.
Liên Hợp Quốc ước tính hiện có hơn
Người mang quốc tịch Tunisia.
Đang tham gia vào các nhóm thánh chiến.
Chủ yếu ở Iraq và Syri.
Chính quyền thành phố Augsburg của Đức.
Vừa cho sơ tán khoảng 54.000 người dân.
Sau khi phát hiện một quả bom.
Nặng 1,8 tấn.
Từ thời Thế chiến II.
Cuộc sơ tán diễn ra trong khoảng 2 giờ.
Và có tới 900 cảnh sát được huy động.
Cảnh sát cũng cho biết.
Hiện chưa thể ước tính được các chuyên gia.
Phải mất bao lâu để xử lý quả bom này.
Các trường học sẽ được mở cửa.
Để người dân tạm trú trong trường hợp.
Không thể ở nhờ tại nhà họ hàng hay bạn bè.
Việc tìm thấy quả bom từ thời chiến tranh.
Là điều không hiếm gặp ở Đức.
Tuy nhiên, cuộc sơ tán lần này.
Có quy mô khá lớn.
Hơn cả vụ sơ tán 45.000 người.
Để vô hiệu hóa một quả bom.
Tại Copeland hồi năm 2011.
Kinh tế Anh được đánh giá.
Tăng trưởng khả quan hơn dự báo.
Kể từ sau cuộc trưng cầu ý dân.
Vào ngày 23 tháng 6 vừa qua.
Về việc London ra khỏi Liên minh châu EU.
Hay còn gọi là Brexit.
Song các thị trường dường như.
Vẫn chưa hết lo ngại.
Về triển vọng đàm phán song phương.
Liên quan đến tiến trình này.
Kinh tế Anh tăng trưởng 0,6.
Trong quý 3 năm 2000.
Cao hơn dự báo đưa ra trước đó.
Nhờ nhu cầu tiêu dùng.
Và lĩnh vực tiêu dùng khởi sắc.
Tuy nước Anh không rơi vào suy thoái kinh tế.
Nhưng giới tài chính dường như chưa thể lạc quan.
Với triển vọng kinh tế Anh.
Trong báo cáo công bố giữa tháng 12 năm hai nghìn.
Phòng Thương mại Anh nhận định.
Kinh tế nước này sẽ khó tránh.
Được suy giảm đà tăng trưởng.
Do đồng bảng suy yếu.
Sẽ đẩy chi phí nhập khẩu tăng lên.
Kéo theo lạm phát tăng.
Will still remain a full member of the Và khiến sức mua của người tiêu dùng giảm sút.
Kể từ sau cuộc trưng cầu ý dân hồi tháng 6.
Giá đồng bảng Anh đã giảm 17.
So với đồng đô la Mỹ.
Thực tế này phản ánh quan điểm của các nhà đầu tư.
Về khả năng nền kinh tế Anh sẽ đi xuống.
Đồng bảng rớt giá xuống mức thấp nhất.
Trong 31 năm qua.
Sau khi nước Anh chọn chia tay EU.
Sức ép lên đồng tiền này gia tăng.
Sau khi Thủ tướng Anh tuyên bố kích hoạt.
Điều 50 Hiệp ước Lisbon.
Thị trường chứng khoán Anh vẫn không thể bứt phá.
Mặc dù các quỹ đầu tư đang rút vốn.
Khỏi thị trường trái phiếu.
Và tăng cường đầu tư vào cổ phiếu.
Trong bối cảnh này, các bên tham gia thị trường.
Khó có thể dự báo trước điều gì sẽ xảy ra.
Trong các cuộc đàm phán liên quan đến Brexit.
Trong năm tới.
Ngày hôm nay thì hàng nghìn người Indonesia.
Đã cầu nguyện cho những người thân của họ.
Tại các nhà thờ và nghĩa trang.
Nhằm đánh dấu 12 năm.
Kể từ ngày xảy ra trận sóng thần.
Tàn phá tỉnh Aceh.
Ở cực bắc đảo Sumatra.
Cướp đi sinh mạng của 170.000 người.
Nhiều người đã tụ tập.
Và rắc những cánh hoa lên mặt đất.
Tại nhiều khu mộ khắp tỉnh Aceh.
Trong đó có khu vực Siron.
Nơi có 46.000 người bị chôn vùi.
Trong khi đó, những người sống sót sau thảm họa.
Tập trung tại buổi lễ cầu nguyện.
Ở nhà thờ Uli Ule.
Một trong số ít những nhà thờ gần.
Biển trong vùng vẫn trụ vững.
Sau sóng thần.
Trận động đất năm hai nghìn.
Mạnh 9,1 độ Richter.
Làm rung chuyển tỉnh Aceh.
Gây ra những đợt sóng lớn tràn vào các vùng duyên hải.
Và lan tới cả Somali.
Lễ tưởng niệm trên được tổ chức chỉ vài tuần.
Sau trận động đất mạnh 6,5 độ Richter.
Tại huyện Pidigaya.
Cũng thuộc tỉnh Aceh.
Đã cướp đi sinh mạng của hơn 100 người.
San phẳng hàng trăm tòa nhà.
Và buộc gần 84.000 người phải đi sơ tán.
Những thông tin quốc tế.
Đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.